Nuôi trồng thủy sản là một nghề mang lại nguồn sinh kế cho người dân ven biển Quảng Ngãi.
Tuy nhiên, với cách nuôi trồng theo kiểu tự phát, mạnh ai nấy làm, không tuân thủ quy hoạch.
Không có sự hỗ trợ về kỹ thuật, con giống đã khiến cho người dân phải chịu nhiều tổn thất.
Câu chuyện hàng trăm lồng bè nuôi cá bớp, hàu của người dân vùng ven biển Sa Huỳnh chết hàng loạt.
Gây thiệt hại cho người nuôi là hệ quả của việc làm trên.
Ông Nguyễn Đàng ở xã Phổ Thạch, huyện Đức Phổ, đầu tư hơn 200 mét vuông lồng bè nuôi cá tổng hợp.
Và giống hàu Thái Bình Dương trên cửa lạch Sa Huỳnh.
Sau hơn 4 tháng, gần đến kỳ thu hoạch thì cá và hàu đột ngột chết hàng loạt.
Giờ đây, ông phải lượm số hàu còn sót lại sau đợt dịch để vớt vát lại số tiền 50 triệu đồng đã đầu tư mua con giống. Nước mà nước lỡ mà nó thả chất thải mật ra là coi như nó ô nhiễm thôi, nó không trôi được á, nó không trôi được, nó ô nhiễm nó chết. Như hè nào cũng vậy, hè nó ô nhiễm là chết hết rồi. Dạ. Tôi coi như bị là cá tổng hợp là coi như một.
Anh Nguyễn Tấn Tiến nuôi hải sản nhiều năm qua nhưng chưa có năm nào hải sản bị chết nhiều như 2 năm trở lại đây.
Anh Tiến cho biết, không riêng gì con hàu mà các loại hải sản khác như cá bớp, cá mú và tôm hùm cũng chết liên tục.
Có lồng chết từ 80 đến 90.
Thua lỗ nặng, anh cũng như nhiều nông dân chưa tính đến chuyện bỏ lồng bè vì không biết làm gì để mưu sinh. Làm nghề mà thì làm thì nó có phải có chết hoặc sống.
Dọc ven biển Sa Huỳnh hiện có nhiều khu vực được quy hoạch nuôi thủy hải sản các loại trên diện tích 20 ha.
Tại vùng quy hoạch cụm công nghiệp.
Nơi neo đậu của tàu thuyền, môi trường biển bị ô nhiễm khá nặng, dễ phát sinh dịch bệnh cho các loại thủy sản.
Chính quyền đã nhiều lần khuyến cáo nhưng nhiều hộ dân vẫn tiếp tục thả nuôi bất chấp cảnh báo.
Chỉ tính từ năm 2016 đến nay, hơn 300 lồng bè cùng hàng chục tấn hải sản bị chết, gây thiệt hại nặng nề cho người nuôi.
Nuôi tự phát cho nên những cái gì mà rủi ro có xảy ra thì họ cũng tự chịu trách nhiệm và cũng không đòi hỏi gì.
Không chỉ vùng biển Sa Huỳnh, nhiều vùng ven biển tỉnh Quảng Ngãi, người dân nuôi trồng thủy sản nằm ngoài quy hoạch của địa phương.
Ngoài việc quản lý lỏng lẻo của địa phương thì người dân cũng bất chấp để nuôi hải sản tràn lan, gây thiệt hại nặng khi bị dịch bệnh, mà đầu ra của sản phẩm cũng phải nhờ vào những cuộc giải cứu của chính quyền, đoàn thể nông dân mới thoát được khó khăn.